Trong thời gian qua, Đảng, Chính phủ và ngành y tế luôn chú trọng, quan tâm tới công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Đặc biệt có thể kể tới như công tác phòng chống suy dinh dưỡng, thiếu vi chất dinh dưỡng cho trẻ em.
Tuy vậy, Việt Nam vẫn đang phải đối mặt với vấn đề còn tồn tại về sự chênh lệch đáng kể giữa chất lượng sống của người dân các vùng miền.
Nhất là vùng núi, vùng khó khăn và nông thôn với thành phố đồng bằng.
Do điều kiện địa hình của tỉnh Cao Bằng còn nhiều khó khăn, việc tuyên truyền cho người dân về tầm quan trọng của việc bổ sung vitamin A cho trẻ.
Và thời gian tổ chức bổ sung vitamin A, tẩy run miễn phí còn gặp nhiều hạn chế.
Các cán bộ y tế của tỉnh đã đến từng hộ dân trên địa bàn, vận động người lớn trong gia đình.
Chủ động cho trẻ dưới 60 tháng tuổi đến các trạm y tế xã uống vitamin A và tẩy giun từ ngày 30 tháng 5 đến hết ngày 2 tháng 6. Nhìn chung thì.
Về cái việc mà bổ sung cho trẻ từ 6 đến 60 tháng tuổi uống vitamin A.
Thì trong nhiều năm vừa rồi thì về cái ý thức của người dân thì có cái nhận thức tốt hơn, khá hơn trước so với những năm đầu mới triển khai.
Khi được tuyên truyền thì các bà mẹ cũng rất là ủng hộ và cũng đưa con đến uống vitamin A.
Tỷ lệ trong mấy năm vừa rồi là cũng đạt từ 98.

Nếu mình bổ sung vitamin A đúng cách với lại bổ sung cho con đầy đủ.
Con sẽ đủ chất dinh dưỡng với lại con sẽ được phát triển tốt hơn.
Bổ sung vitamin A là cho con có thêm đầy đủ dinh dưỡng và sáng mắt.
Đây là lần đầu tiên chị cho bé đi uống vitamin A.
Bác sĩ nói là cứ mỗi năm hai lần uống vitamin A là sẽ gây xấu.
Tháng tiếp theo là cho bé đi uống vitamin A.
Đối với trường hợp hộ cư dân cư trú tại những nơi cách xa địa điểm bổ sung vitamin A và tẩy giun tập trung.
Hay trẻ có vấn đề về sức khỏe, cán bộ y tế của tỉnh xã sẽ chủ động tập hợp lại danh sách.
Sau đó tới từng gia đình để trực tiếp bổ sung vitamin A và tẩy run cho trẻ.
Tất cả các bà mẹ cần nhớ là đưa trẻ đi uống vitamin A tại các điểm uống ở xã phường.
Trong ngày này thì có hơn 11.
Xã của toàn quốc cho trẻ uống vitamin A.
Thế thì ngày vi chất dinh dưỡng nó trở thành như là một ngày hội về chăm sóc sức khỏe cho trẻ em.
Và nó có một cái giá trị nhân văn trong ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Để chuẩn bị công tác tốt nhất cho ngày vi chất dinh dưỡng năm nay.
Cao Bằng đã nhận đủ cơ số thuốc vitamin A liều cao từ Viện Dinh dưỡng.
Để bổ sung cho trên 47 trẻ từ 6 đến 60 tháng tuổi.
và hơn 4 bà mẹ sau sinh trong vòng một tháng.
Bên cạnh đó, có khoảng trên 32.000 trẻ từ 24 đến 60 tháng tuổi được tẩy giun.